Sông Lô tại Tuyên Quang sẽ ở mức dưới báo động 1. Nguy cơ sạt lở đất và lũ quét trên các sông suối nhỏ có khả năng xảy ra tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc như Quảng Ninh, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Bắc Kạn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên.
Làng chài Sâm Linh Đông, xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam là nơi có số lượng tàu thuyền khai thác hải sản xa bờ nhiều nhất trong tỉnh.
Vì chuyên hành nghề xa bờ nên ngư trường quen thuộc của bà con ngư dân nơi đây chủ yếu là gắn liền với vùng biển Hoàng Sa.
Vươn khơi bám biển vừa góp phần thúc đẩy sản lượng khai thác hải sản của Quảng Nam đạt chỉ tiêu, vừa giữ vững ngư trường truyền thống của nước ta.
Sau chuyến biển kéo dài gần 20 ngày ở ngư trường Hoàng Sa, tàu cá mang số hiệu QNA 91823 TS do thuyền trưởng kiêm chủ tàu Nguyễn Thanh Tiến ở thôn Sâm Linh Đông, xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã cập cảng cá Tam Quang với hơn 30 tấn hải sản các loại.
Cùng với tàu cá của anh Tiến, hàng chục con tàu xa bờ có công suất lớn của ngư dân làng chài Sâm Linh Đông cũng lần lượt cập bến.
Tàu em là hoạt động trên biển ngư trường Hoàng Sa. Tàu em công suất 829 ngựa, gồm 15 thành viên.
Với ngư dân làng chài Sâm Linh Đông, vùng biển Hoàng Sa, Trường Sa là.
Vùng ngư trường truyền thống của cha ông để lại.
Vì vậy, các thế hệ ngư dân hôm nay và mãi mãi về sau này đều gắn bó với những ngư trường này.
Vươn khơi bám biển dài ngày không còn đơn thuần là làm ăn kinh tế.
Mà còn trả món nợ ân tình và hào phóng của biển khơi đã ban tặng cho bao thế hệ ngư dân làng trài.
Hoạt động cái tàu và vỏ thép vỏ gỗ theo dự án 67 là nó lớn và điều kiện trang thiết bị là hiện đại.
Nên bà con đánh bắt là được giờ ngày, hiệu quả kinh tế là nhiều hơn.
Và giải quyết được lao động trên tàu cũng nhiều.
Và giải quyết được một số cái chính sách mà liên quan đến cho bà con ngư dân là thuận nhiều cái thuận lợi.
Do đó mà bà con ngư dân là mạnh dạn và yên tâm bám biển.
Hiện nay lực lượng cảnh sát biển vùng cũng đã cung cấp các số điện thoại thông tin.
Để cho các bà con ngư dân có bất cứ một cái trường hợp gì xảy ra là rủi ro, tai nạn hoặc là có việc gì.
Thì lực lượng cảnh sát biển cũng sẵn sàng là giúp đỡ cứu kéo.
Và hỗ trợ nhân dân.
Trong quá trình hoạt động trên biển thì lực lượng cảnh sát biển cũng luôn luôn là tuyên truyền.
Cho ngư dân chúng ta là chấp hành nghiêm pháp luật Việt Nam cũng pháp luật quốc tế.
Núi Thành là địa phương trọng điểm về phát triển nghề cá của tỉnh Quảng Nam.
Toàn huyện hiện có 2.320 tàu thuyền các loại.
Trong đó tàu có công suất từ 90 cv đến trên 1.100 cv có gần 280 chiếc.
Trong năm 2017, địa phương đã đặt ra mục tiêu khai thác đạt sấp xỉ 50 tấn hải sản các loại.